Của nhà dân dọc tuyến đường từ chợ Mường Thanh đến khu vực C13.
Ban chuyên án đã xác định được đầu mối vô cùng quan trọng là Vương Văn Hùng.
Sinh năm 1984, trú tại tổ 25, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đã gọi điện thoại cho Cao Mỹ Duyên đặt mua gà vào chiều ngày 4 tháng 2 năm 2019.
Sau đó hẹn nạn nhân đến địa điểm giao gà.
Sau khi nhận nhiệm vụ thì chúng tôi đã phân công cụ thể cho các đồng chí điều tra viên.
Trinh sát viên để mà tập trung đi rà soát các cái đối tượng trước mắt là xung quanh khu vực.
Mà cháu bị nạn đó, cháu Cao Mỹ Duyên bị hiếp giết đó.
Sau đó thì mở rộng các cái xung quanh mà những cái đối tượng mà có liên quan đến cháu.
Làm việc với người nhà nạn nhân, rồi những cái bạn bè của nạn nhân. Được sự chỉ đạo ban giám đốc thì cũng là một thành viên trong ban chuyên án thì cũng tập trung chỉ.
rồi những bạn bè của nạn nhân
Vật dụng như là điện thoại, thẻ ATM mà nạn nhân đã đem theo.
Vì là khi phát hiện xác nạn nhân thì không có những đồ vật đó ở nơi tử vong của nạn nhân.
Thế thì sau khi triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi xác định được cái đối tượng Vương Văn Hùng.
Có liên quan trực tiếp đến việc sát hại nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Qua tra cứu tại tàng thư tội phạm, đối tượng Vương Văn Hùng đã có 4 tiền án về các tội.
Trộm cắp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ban chuyên án đã quyết định phải bắt giữ đối tượng Vương Văn Hùng để tập trung đấu tranh.
Ngay lập tức, đối tượng nghi vấn đầu tiên đã được đưa vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Đối tượng Vương Văn Hùng là một kẻ có nhiều tiền án tiền sự, lại vừa ra tù, không có chỗ ở cố định.
Mà ở nhờ nhà cậu mợ tại khu vực thành Đoàn Phủ.
Bằng cách thu thập thông tin và sử dụng nhiều kỹ thuật nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã có đủ căn cứ bắt giữ đối tượng Vương Văn Hùng.
Quá trình rà soát thì ngay ở cái thời điểm đấy thì kể cả trên bằng phương tiện bằng cam.
Dọc cái cam mà chỗ nhà mà Hùng về ở chỗ nhà bà Mợ ấy, đấy là.
Là nhìn rõ về cái việc là.
Chở đi một cái xe, xe thì không nhìn rõ lắm vì ban đêm, nhưng mà chở theo cái lồng gà.
Đấy là sau này là cái tình tiết thì mình cũng khẳng định rằng là chính xác.
Việc xác định đối tượng đầu tiên một cách vô cùng nhanh chóng và gọn ghẽ.
Đã góp phần quan trọng vào việc điều tra phá án.
Tuy nhiên, thành công bước đầu này còn quá nhỏ bé.
Chưa kể đối với một đối tượng có một hồ sơ phức tạp như Vương Văn Hùng.
Các chiến sĩ hình sự đã xác định đây sẽ là một cuộc đấu trí đầy khó khăn.
Để tìm ra được chân tướng của vụ án.
Nhận thấy là cái đối tượng này có nhiều cái biểu hiện nghi vấn.
Thì đã tiếp tục là xác minh và theo dõi cái di biến động của đối tượng.
Sau khi mà đã thu thập các cái tài liệu về đối tượng.
Thì ban chuyên án đã quyết định là bắt giữ đối tượng để đấu tranh. Sau khi bắt giữ và tiến hành thẩm vấn, đấu tranh tâm lý thì bất ngờ, chỉ sau một ngày, Vương Văn Hùng đã nhận tội giết hại nạn nhân Cao Mỹ Duyên và chỉ có một mình y thực hiện hành vi phạm tội này. Bước đầu Vương Văn Hùng.

thu thập đối tượng cho vô cùng nhiều nguồn ảnh hưởng
trong khi mà vô cùng nhiều chân tướng chống bị contro cấp chống bị contro cấp
Thì đối tượng bước đầu khai nhận là mình là người một mình mình thực hiện cái vụ giết và cướp tài sản như vậy. Đó là giết nạn nhân, sau đấy là cướp cái số gà, tiền, rồi tài sản, xe máy, điện thoại của nạn nhân. Sau đó là đối tượng.

Thì ban đầu thì chúng tôi cũng xác định là đối tượng Hùng cũng chỉ là một trong những cái.
Trước những lời khai có phần mâu thuẫn khi đối chiếu với hiện trường và dấu hiệu tử thi.
Các cơ quan điều tra đã liên tục tung quân đi xác minh nhằm loại bỏ tất cả những tình tiết không hợp lý.
Ban chuyên án đã chỉ đạo chặn hơn 10 km dọc sông Nậm Rốm, chặn nước mương lại và tổ chức truy tìm hung khí, nhưng hoàn toàn không có.

Được xác định là của nạn nhân tại khoảng đất trống giữa hai căn nhà số 82 và 84 thuộc tổ 11, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Ngày 9 tháng 2 năm 2019, lực lượng truy tìm, rà soát tiếp tục phát hiện chiếc quần nghi là của nạn nhân.
Là chiếc quần nỉ dài màu xám dựng trong một túi ni lông mắc vào hàng rào vườn sát bờ ruộng.
Tại km 190 200 quốc lộ 12 thuộc địa phận tổ 11, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Trong túi còn có chiếc quần sọt của nam giới màu vàng và một chiếc tất.
Kết hợp với một loạt các thông tin, tài liệu và vật chứng tìm được cùng với những dấu hiệu để lại hiện trường.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra nhận định việc gây án này phải do một nhóm đối tượng từ ba người trở lên.
Đồng thời, hiện trường nơi tìm thấy xác của nạn nhân không phải là hiện trường chính.
Thì cái tử thi.
Được đặt rất là ngay ngắn.
Và trên những cái lớp bụi ở hiện trường.
Để lại rất ít cái dấu vết mà làm xáo trộn.
Ngay từ đầu cơ quan điều tra cũng đã xác định là.
Hiện trường này không phải là hiện trường chính của vụ án.
Mà hiện trường chính của vụ án phải là ở một vị trí khác.
Và tử thi này được nhiều người bê đặt.
Chứ không thể một người thực hiện được cái hành vi phạm tội.
Mà bê vác một người.
Vì báo cáo đồng chí là tử thi thì cái việc mà nhũn cơ thể, nhũn cơ.
Cái việc mà để bê nắm thì rất là khó.
Phải có nhiều người bê thì mới để được cái sự ngay ngắn của tử thi.
Công tác rà soát sàng lọc thêm nhiều đối tượng nghi vấn vẫn tiếp tục được mở rộng.
Ban chuyên án thấy nổi lên một đối tượng có thể có liên quan tới vụ án là Bùi Văn Công.
Sinh năm 1975, trú tại đội 11, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Bởi Công là đối tượng nghiện.
Có biểu hiện bán lẻ chất cấm.
Nhà công gần hiện trường nơi phát hiện tử thi Cao Mỹ Duyên.
Và người phát hiện tử thi đầu tiên là Bùi Thị Kim Thu, là vợ của Công.
Qua cái thu thập tài liệu chứng cứ về cái vợ chồng Bùi Kim Thu này.
Thì có phát hiện là vợ chồng Bùi Kim Thu, chồng là Bùi Văn Công ấy.
Là một đối tượng nghiện ma túy.
Và có một chiếc xe ô tô tải nhỏ để ở trước cửa nhà.
Xâu chuỗi với những cái dữ liệu từ đầu là nạn nhân được vận chuyển đến cái hiện trường này.
Do vậy cũng đặt vấn đề nghi vấn với đối tượng Bùi Văn Công này vào.
Khoanh vùng ngay đối tượng Bùi Văn Công và Bùi Kim Thu để làm rõ ngay từ đầu.
Căn nhà bỏ hoang nơi phát hiện tử thi là của Bùi Thị Thơm, em gái ruột của Công.
Và Công có một chiếc xe tải nhỏ loại có thùng kính.
Ngoài ra, thường giao du với Công có các đối tượng.
Phạm Văn Nhiệm, sinh năm 1976, trú tại đội 19.
Xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Lương Văn Hùng, sinh năm 1991, trú tại bản Na Hí, xã Hua Thanh, huyện Điện Biên.
Và Lường Văn Lã, sinh năm 1993, trú tại bản Mễn, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Đây đều là các đối tượng sử dụng chất cấm, thường qua lại nhà Bùi Văn Công.
Đặc biệt, đối tượng Nhiệm là bạn thân thiết của Công.
Nghi ngờ Công có liên quan đến vụ án.
Các chiến sĩ đã lên kế hoạch thực hiện phương án điều tra về đối tượng này. Đối với đối tượng Công này thì là đối tượng siêu cha của công an huyện Điện Biên và đối tượng nghiện ma túy, uống.

Tiếp theo. Trinh sát đã báo cáo cho ban chuyên án áp dụng chiến thuật trinh sát liên hoàn.
Lực lượng trinh sát tạo tình huống, phối hợp lực lượng cảnh sát giao thông.
Kiểm tra hành chính công khai, phát hiện và lập biên bản vi phạm đối với Bùi Văn Công.
Về hành vi điều khiển phương tiện giao thông khi trong cơ thể có chất cấm.
Tiến hành đưa đối tượng và phương tiện về cơ quan công an để xác minh xử lý.
Lực lượng điều tra tiến hành khám nghiệm các dấu vết nghi máu trên thùng xe ô tô của Bùi Văn Công gửi giám định.
Quá trình tập trung các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với đối tượng.
Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông để kiểm tra phương tiện của đối tượng.
Vì lập biên bản đối tượng.
Về cái việc là điều khiển phương tiện trong khi mà trong cơ thể có chất ma túy.
Và là cái cơ sở để chúng tôi cho cơ quan điều tra tiến hành việc kiểm tra và khám nghiệm thu dấu vết.
Ở trên thùng xe của đối tượng Bùi Văn Công để phục vụ giám định.
Và đúng như dự đoán, kết quả giám định được trả về.
DNA thu được trong mẫu máu vương trên xe ô tô của Bùi Văn Công.
Chính là trùng hợp với DNA của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Một loạt dấu hiệu cho thấy vợ chồng Bùi Văn Công chắc chắn có liên quan đến vụ án.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ đã thu thập.
ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Bùi Văn Công.
Về các tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản, tàng trữ trái phép chất cấm và giữ người trái pháp luật.
Đấy, khi chúng tôi đấu tranh với.
Đối tượng Bùi Văn Công.
Thì ban đầu Công cũng rất ngoan cố và không phủ nhận hoàn toàn cái việc liên quan đến vụ án.
Chỉ đến khi là bằng các cái biện pháp để chúng tôi đã giáo dục thuyết phục.
Và đồng thời là đấu tranh trực tiếp bằng những tài liệu đã thu thập.
Thì khi cho đối tượng xem nội dung bản kết luận giám định.
Có con dấu chữ ký của.
Của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Lúc đấy thì đối tượng mới có một cái thay đổi trong cái tư tưởng của bị.
Việc khởi tố tạm giam đối với đối tượng Bùi Văn Công.
Đã đẩy quá trình điều tra sang một hướng mới.
Mặc dù Công rất ngoan cố và hoàn toàn không khai ra các đồng phạm.
Thế nhưng trước sự nhận định của các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Về nhóm đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc.
Đối với nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Đang dần thành hình.
Một loạt các đối tượng liên quan tới vụ án được dựng lên.
Việc khởi tố tạm giam đối tượng Bùi Văn Công.
Đã đẩy quá trình điều tra sang một hướng mới.
Mặc dù Công rất ngoan cố và hoàn toàn không khai ra các đồng phạm.
Thế nhưng trước sự nhận định của các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Về nhóm đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc.
Đối với nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Đang dần hình thành.
Một loạt các đối tượng liên quan đến vụ án dần hiện ra.
Ban chuyên án đã chỉ đạo các lực lượng.
Tập trung các biện pháp nghiệp vụ.
Để thu thập tài liệu, chứng cứ về hoạt động phạm tội của Bùi Văn Công.
Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lã, Lương Văn Hùng.
Từ các mối quan hệ của Công, Nhiệm, Lã, Lừng và Hùng.
Ban chuyên án tiếp tục dựng lên các đối tượng.
Phạm Văn Dũng là anh trai Phạm Văn Nhiệm.
Và Cầm Văn Chương là bạn của đối tượng Bùi Văn Công.
Các đối tượng trên đều sử dụng chất cấm trong thời gian xảy ra vụ án.
Có xuất hiện tại nhà của Bùi Văn Công.
Với tài liệu thu thập xác định nguồn chất cấm mà Nhiệm sử dụng.
Do Bùi Văn Công cung cấp vào ngày 13 tháng 2 năm 2000.
Ban chuyên án đã triệu tập ngay đối tượng Nhiệm.
Để làm rõ hành vi mua bán sử dụng trái phép chất cấm.
Đồng thời kết hợp đấu tranh khai thác về vụ án Cao Mỹ Duyên.
ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn mười chín

Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Nhiệm.
Về các tội giết người, hiếp dâm.
Căn cứ vào những tài liệu đã thu thập được vào ngày 16 tháng 2 năm 2019.
Ban chuyên án buộc Lường Văn Hùng và Lường Văn Lã.
Phải cúi đầu nhận tội.
ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với bị can Lương Văn Hùng.
Sinh năm 1991.
Trú tại bản Na.
Hí.
Xã Hua Thanh, huyện Điện Biên.
Về tội giết người.
Bị can Lường Văn Lả.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại bản Mễn.
Xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Về tội giết người.
Quá trình đấu tranh với các đối tượng bị bắt giữ.
Ban chuyên án đã làm rõ các đối tượng.
Cầm Văn Chương, Phạm Văn Dũng.
Có tham gia hiếp dâm Cao Mỹ Duyên.
Ngày 20 tháng 3 và 21 tháng 3 năm 2019.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Điện Biên.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1972.
Trú tại đội 11.
Xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Và Cầm Văn Chương.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Trú tại đội 7.
Xã Hùa Thành, huyện Điện Biên.
Về tội hiếp dâm.
Và Bùi Thị Kim Thu.
Sinh năm 1975.
Trú tại đội 11.
Xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Về tội không tố giác tội phạm.
Lúc này, lật lại toàn bộ các trang hồ sơ.
Tuy đã bắt được số lượng lớn đối tượng tham gia vào vụ án giết người cướp tài sản, hiếp dâm.
Nhưng vẫn còn rất nhiều vấn đề của vụ án vẫn còn chưa được giải đáp.
Hiện trường gây án thực sự ở đâu?
Mục đích động cơ của nhóm đối tượng này là gì?
Đứng trước những kẻ hở này.
Các đối tượng liên tục tung ra những chiêu trò.
Nhằm thách thức, đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Cũng như trong cái vụ án khi tiến hành.
Mà sau này quá trình làm ấy thì.
Đối với các cái dấu vết mà chúng ta thu thập.
Mà gửi để giám định.
Thì cái kết quả cho chúng ta là rất hạn chế.
Lý do bởi vì là sau khi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Cũng như sau này là giết xong thì.
Các đối tượng đã có cái hình thức là xóa dấu vết.
Bằng cách là tắm rửa.
Thậm chí là bộ phận sinh dục.
Người ta cũng dội rửa. Đấy.
Trong giám định.
Nếu mà đã có nước dính vào thì.
Để mà giám định được tinh trùng là khó khăn.
Giống như Vương Văn Hùng.
Bùi Văn Công là một đối tượng cộm cán.
Và có nhiều tiền án tiền sự.
Về việc sử dụng chất cấm.
Mặc dù ngay từ đầu.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra đã tiến hành cách ly.
Và thẩm vấn riêng.
Đối với hai đối tượng.
Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công.
Tuy nhiên, chúng vẫn liên tục.
Làm khó các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Khi điều tra về hiện trường chính gây án.
Lần này, Vương Văn Hùng.
Lại khai ra về một căn nhà hoang dọc bờ mương.
Sau này khi mà tiến hành khám nghiệm hiện trường thì.
Trong lời khai của.
Lường Văn Lả.
Phạm Văn Nhiệm.
Và Lường Văn Hùng ấy.
Thì lại khai là.
Cái hiện trường này là.
Sau này về là thống nhất.
Không phải thống nhất nhưng mà.
Đối tượng được.
Được đi dò và được xem.
Thì sau này khai.
Là toàn hiện trường ở bờ mương.
Rồi đến khi mà.
Thực hiện cái hành vi giết xong ấy.
Thì các cái đồ như chiếu này.
Các cái liên quan đến cái vật chứng.
Là đã buộc vào cái.
Cái buộc dây vào.
Quấn cái chiếu ấy.
Và thả trôi trên cái.
Trên bờ mương.
Không biết nó trôi và nó giạt ở chỗ nào.
Ngay lập tức, các chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự.
Được điều động xuống xét nghiệm tại căn nhà hoang.
Nơi đối tượng khai báo.
Bên trong căn nhà có rất nhiều vết máu khả nghi.
Cũng như những đầu lọc thuốc lá.
Tưởng như đây đã thực sự là hiện trường chính của vụ án.
Tuy nhiên, kết quả lại hoàn toàn khác.
Căn nhà hoang này.
tuy có những đặc điểm dễ dẫn đến suy luận
là hiện trường chính

nhưng những mẫu máu thuốc lá này là hiện trường chính của vụ án
Không phải là của Cao Mỹ Duyên.
Thực tế cho thấy.
Đây là hiện trường giả mà các đối tượng khai ra.
Nhằm tiếp tục đánh lạc hướng điều tra.
Chúng tôi cũng có cái nhận định là.
Các đối tượng khai như thế.
Nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Cái thứ hai là các đối tượng khai sai.
Cái hiện trường gây án.
Thì.
Tất cả tài liệu chứng cứ.
Tất cả tài liệu thu thập được trong quá trình đấu tranh chuyên án.
Đều bằng không.
Đều không có giá trị về mặt pháp lý.
Một buổi tối có thể nó cho.
Cái kịch bản.
Đều rất là thuyết phục.
Riêng đối tượng Vương Văn Hùng là đối tượng rất tinh vi.
Nó đối tượng.
Vì đối tượng này là có.
Nhiều tiền án rồi.
Và toàn tiền án về.
Lạm dụng với.
Tín nhiệm với nói chung là những cái tiền án mà.
Người ta cho.
Đấy là có lập trình đấy.
Đứng trước hàng loạt những câu hỏi khó.
Điều mà các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Cần phải làm là có một cái đầu lạnh.
Nghiên cứu kỹ tình tiết của vụ án.
Và mối quan hệ của các đối tượng.
Ban chuyên án lờ mờ nhận định ra.
Một điều là vụ án này.
Ngoài những kẻ gây án đã thừa nhận tội ác của mình.
Thì không có ai trong số này.
Thể hiện vai trò chỉ đạo.
Khi vụ án đã bắt được đến 6 đối tượng.
Thì đánh giá lại.
Toàn bộ hệ thống chứng cứ của vụ án.
Thì thấy rằng là.
Các cái đối tượng khai.
Vẫn chưa đúng.
Ban chuyên án cũng xác định là.
Có cái uẩn khúc gì đó.
Ở sau cái vụ án này.
Và cái nguyên nhân của nó là gì?
Thì ban chuyên án đã họp rất nhiều lần.
Để đánh giá những cái nội dung.
Tài liệu thu thập được, các chứng cứ thu thập được.
Và tìm ra cái.
Mục đích của việc này là gì?
Thì cũng có rất nhiều câu hỏi không trả lời được.
Và với vụ án đến đây thì.
Tạm gọi là.
Cái ban đầu về.
Về các đối tượng.
Tạm như thế là hết.
Thế khi mà.
Ban chuyên án họp để đánh giá.
Toàn bộ các cái chứng cứ đấy.
Thì còn nhiều vấn đề đặt ra.
Khi anh Công nhờ tôi hẹn chị Duyên đến.
Công giải thích như thế nào?
Khó khăn lớn nhất của vụ án.
Dường như đến thời điểm này.
Mới thực sự xuất hiện.
Bởi lời khai quanh co.
Vòng vo của các đối tượng.
Một loạt các câu hỏi phải trả lời.
Sâu chuỗi lại toàn bộ lời khai.
Thì sự thật cuối cùng vẫn chưa được thỏa mãn.
Thứ nhất là mối liên hệ giữa các đối tượng với nhau là gì?
Mối liên hệ giữa các đối tượng với nạn nhân là gì?
Tại sao lại chọn nạn nhân là chị Cao Mỹ Duyên này?
Chị Duyên là một sinh viên.
Của một trường nông lâm Thái Nguyên.
Về nghỉ Tết thôi.
Gần như không có mặt ở địa bàn.
Không có mâu thuẫn.
Thậm chí không quen biết ai.
Trong số những đối tượng này.
Nhưng lại bị chúng đưa ra tầm ngắm.
Sát hại giả mang.
Cái khó khăn nhất là.
Chính là cái mà các đối tượng khai báo rất là nhỏ giọt.
Tài liệu chứng cứ mà để mà thu thập.
Buộc tội các đối tượng.
Định tội danh là cũng rất là khó.
Cho nên là vì các đối tượng không khai báo nó không khớp.
Trong cái thời điểm Tết.
Dân cư đi lại.
Thì cũng là ít.
Cho nên là quần chúng không phải là ai cũng.
Cũng có điều kiện để tiếp cận và phát hiện được.
Cho nên trong cái hạn chế.
Mà nhân dân tố giác.
Phát hiện là cũng có một cái điểm.
Hạn chế nhất định.
Chính vì vậy mà cái việc quá trình thu thập tài liệu chứng cứ.
Để làm rõ vụ án.
Là rất khó khăn.
Càng điều tra sâu thêm.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Lại càng thấy rõ hơn mức độ phức tạp của vụ án.
Cũng như sự ranh ma.
Xảo quyệt và nguy hiểm của các đối tượng.
Vì đâu mà các đối tượng.
Lựa chọn ra tay với nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Đằng sau hành vi bắt cóc.
Đầy thú tính kia.
Là mục đích gì?
Hiện trường gây án ở đâu?
và đối tượng đều không biết
Ai.
Chính là kẻ đứng đằng sau giật dây.
Nhóm đối tượng gây nên cái chết của nạn nhân.
Một nhóm đối tượng có sự bàn bạc.
Lên kế hoạch tinh vi và chi tiết.
Để bắt cóc, sau đó sát hại nạn nhân.
Lại có sự bàn bạc thống nhất.
Về cách thức che đậy.
Đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Bằng rất nhiều thông tin giả.
Nhưng lại có sự tương đồng về hiện trường.
Chuyên án 219D giống như một bài toán.
Hóc búa được đặt ra đối với các cơ quan điều tra.
Thế nhưng dưới sự sắc bén.
Và tài tình của các chiến sĩ công an.
Cùng với việc sử dụng linh hoạt đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Vụ án có sự phức tạp đến đâu?
Thì cũng sẽ có lời giải.
Những kẻ thù ác rồi cũng sẽ phải lộ diện.
Trước pháp luật.
Cùng với chương trình hồ sơ vụ án.
Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi chuyên án 2.
D đã được đấu tranh thành công.
Như thế nào?
Tám đối tượng trực tiếp tham gia bắt cóc.
Hiếp dâm và sát hại nữ sinh.
Cao Mỹ Duyên.
Đã lần lượt bị bắt.
Các bản cung đã được lấy.
Tương đối đầy đủ.
Tuy nhiên, với đánh giá sâu sắc của cơ quan điều tra.
Ở góc nào đó.
Vẫn còn có điều gì đó.
Chưa được giải đáp thỏa mãn hoàn toàn.
Xác định rất rõ là đối tượng rồi.
Đối tượng là người thực hiện tội phạm.
Quá trình thực hiện tội phạm như thế này rồi.
Thế nhưng mà thực sự là thực hiện như thế nào?
Thì lại là một vấn đề.
Khi mà lời khai của các đối tượng.
Gần như là có những cái dấu hiệu trùng khớp.
Với những cái tài liệu khác.
Mà ta thu thập được đấy.
Và ngồi đánh giá lại thì.
Nó có một cái gì đấy.
Nó vẫn chưa thỏa mãn.
Chưa thỏa mãn.
Thì đơn vị PC02.
Tiếp tục phối hợp với công an thành phố.
Công an huyện Điện Biên.
Tiếp tục mở rộng cái xác minh.
Diện đối tượng khác.
Và những cái hoạt động của các đối tượng này trong những ngày Tết.
Từ lâu, khu vực địa bàn tỉnh Điện Biên.
Là một trong những khu vực nóng.
Về vấn nạn buôn bán chất cấm.
Hoạt động của những đối tượng buôn bán chất cấm.
Rất phức tạp.
Đến mức chúng có thể sẵn sàng cho.
Vay mượn số tiền.
Lên tới hàng chục.
Thậm chí hàng trăm triệu đồng.
Để buôn bán chất cấm.
Nhưng cũng do đó.
Đi kèm với việc mua bán.
Là những hoạt động thanh toán.
Khống chế lẫn nhau.
Vì những món nợ này.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đây là vấn đề luôn thách thức.
Các chiến sĩ cảnh sát.
Ở địa bàn này.
Phải luôn túc trực.
Sẵn sàng đấu tranh.
Với các hình thức phạm tội khác nhau.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Cái tội phạm về ma túy thì.
Các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Khi đã làm ăn.
Các đối tượng thường có sự tin tưởng.
Cái việc là mua.
Gọi là mua bán chịu.
Mua bán nợ.
Ma túy với số lượng lớn.
Rất phổ biến.
Và trước đây thì cũng đã.
Từng xảy ra một cái số vụ án.
Là giết người.
Là xuất phát từ cái nguyên nhân là.
Là không thanh toán sòng phẳng.
Trong cái việc là mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Cái số tiền.
Khi mà nợ nhưng không thanh toán cái tiền ấy.
Thì các đối tượng cũng đã.
Thực hiện cái hành vi.
Các đối tượng.
Để dằn mặt.
Có thể là trực tiếp đối với.
Cái đối tượng hoặc là người nhà.
Của đối tượng để dằn mặt, để uy hiếp, để buộc phải trả cái số tiền này.
Trở lại với quá trình điều tra chuyên án 219D.
Việc tiến hành thẩm vấn.
Và đấu tranh với các đối tượng.
Bắt đầu có kết quả.
Đối tượng Lường Văn Hùng.
Bắt đầu khai ra lý do chính.
Khiến cho nhóm đối tượng.
Tiến hành bắt cóc nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Có liên quan đến một vụ buôn bán chất cấm.
Mối liên hệ.
Giữa các đối tượng này với nhau.
Mối liên hệ giữa các đối tượng với nạn nhân là gì?
Tại sao lại chọn nạn nhân là?
Chị Cao Mỹ Duyên này.
Cao Mỹ Duyên thì là một cái.
Sinh viên của trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên.
Về nhà nghỉ Tết thôi. Đấy.
Gần như là không có mặt ở địa bàn.
Tại sao nhóm đối tượng này lại.
Đặt vào nạn nhân này.
Tập trung đấu tranh các đối tượng.
Vừa tổ chức lực lượng trinh sát.
Khi đối tượng khai ra vấn đề gì.
Đến đâu tiến hành xác minh đến đấy.
Và từ đó chúng tôi đã.
Tài liệu về một cái.
Vụ án mua bán ma túy.
Đấu tranh với các đối tượng.
Cơ quan điều tra dần làm rõ.
Vào năm 2009.
Có diễn ra vụ buôn bán chất cấm.
Giữa nhóm đối tượng của Trần Văn Công.
Và bà Bùi Thị Hiền.
Tức mẹ của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Tuy nhiên, vì một lý do nào đó.
Bà Hiền còn chưa giải quyết khoản nợ.
Khoảng 300 triệu đồng.
Khiến cho các đối tượng.
Quyết định bắt cóc Cao Mỹ Duyên.
Nhằm uy hiếp bà Hiền.
Để trả lại số tiền đó.
Bản thân bà Hiền trong suốt quá trình điều tra vụ án.
Cũng có những hành vi bất thường.
Gây khó khăn cho việc điều tra.
Có tiếp cận với gia đình nạn nhân.
Thì lúc này thấy cái biểu hiện của bà Hiền, mẹ của nạn nhân.
Nó có những biểu hiện rất.

Vì ngay từ cái tối hôm.
Mà trình báo về việc là.
Chị Duyên mất tích.
Bà Hiền đã.
Thường xuyên liên tục và.
Phát trực tiếp trên mạng xã hội Facebook.
Rồi là khóc lóc.
Kêu gọi mọi người tìm con mình rồi.
Nói những cái.
Coi như là.
Kêu gọi là hãy thả con tôi ra, nếu không thì là sẽ trình báo công an.
Van xin là như vậy.
Và khóc lóc và tạo được rất nhiều cái sự thương cảm.
Cộng đồng mạng.
Cho đến khi đầu mối.
Là đối tượng Lương Hùng.
Có khai ra.
Vụ mua bán chất cấm.
Với người phụ nữ ở Thanh Hưng.
Là do Lường Hùng trực tiếp đi cùng với Công.
Thì cơ quan điều tra.
Đã có nhận định sơ bộ.
Về nguyên nhân.
Xuất phát từ các lần mua bán giao dịch trước đây.
Và có thể là do nợ nần.
Không thanh toán tiền mua bán trái phép chất cấm.
Giữa mẹ nạn nhân.
Và nhóm đối tượng này.
Thưa quý vị và các bạn.
Lúc này khi cơ quan điều tra đã có đầy đủ căn cứ.
Và bắt giữ được phần lớn các đối tượng.
Toàn bộ quá trình gây án đã trở nên rõ ràng.
Thì giữa nhóm đối tượng.
Bắt đầu có sự mâu thuẫn về lời khai.
Tổng hợp lại toàn bộ lời khai.
Cơ quan điều tra nhận định rằng.
Không có ai trong số 7 đối tượng.
Bị bắt giữ có vai trò chủ mưu.
Của vụ án.
Hơn nữa giữa mối quan hệ của các đối tượng.
Vẫn còn có chút lỏng lẻo.
Không rõ ràng.
Thậm chí giữa những kẻ ngoan cố và lì lợm nhất.
Như Hùng và Công.
Dường như còn chưa từng quen biết nhau.
Trước khi vụ án xảy ra.
Bằng kinh nghiệm nhận định.
Phán đoán tình hình.
Của nhiều năm đấu tranh với tội phạm.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Lúc này dường như đã nhận ra.
Giữa các đối tượng có một mối quan hệ khác.
Chứ không chỉ đơn thuần.
Chỉ là một vụ bắt cóc.
Mà còn có mục đích khác đằng sau đó.
Xem lại hồ sơ.

Thì ban chuyên án phát hiện ra là.
Bùi Văn Công.
Có khai ra một chi tiết là.
Tất cả việc này là do Vương Văn Hùng.
Và Vương Văn Hùng.
Cũng có một cái chi tiết Vương Quang Hùng khai là.
Người đứng đầu.
Của việc này là Bùi Văn Công.
Thế khi mà ngồi đánh giá lại.
Về hai đối tượng này.
Thì hai đối tượng này nó có một cái vấn đề là.
Các đối tượng.
các đối tượng
Là Lường Hùng, Trương Dũng.
Ở một phía của Bùi Văn Công.
Thứ hai là đối tượng Vương Văn Hùng.
Ở một mình một phía.
Tức là không có một cái sự liên kết này.
Thì ban chuyên án đã đi xác minh và xác định là.
Mối quan hệ giữa Vương Văn Hùng.
Cùng với nhóm của Bùi Văn Công này là.
Là không có.
Tức là quá khứ là không có cái mối quan hệ với nhau.
Mà chỉ có mối quan hệ với nhau trong cái.
Thực hiện cái tội phạm này.
Thì vấn đề đặt ra là ai là người chỉ đạo?
Toàn bộ cái nhóm này.
Thì đến đấy.
Ban chuyên án nhận định sang một hướng mới là.
Phải còn đối tượng cầm đầu.
Một trong hai đối tượng Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công này.
Không phải là đối tượng cầm đầu.
Quá trình là các đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Thì chúng tôi nhận thấy.
Rất là đáng chú ý.
Đối tượng Vương Văn Hùng này.
Chưa từng có một cái mối liên hệ nào với.
Bùi Văn Công.
Nên là cái sự kết nối giữa.
Công và Vương Văn Hùng.
Là còn có cái dấu hỏi đặt ra.
Trong khi đó thì các đối tượng.
Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Nhiệm.
Cầm Văn Trương, Phạm Văn Dũng.
Thì đều là những cái đối tượng mà có cái quan hệ quen biết.
Và cùng là cái đối tượng nghiện chất ma túy với cả Bùi Văn Công.
Trong khi đó giữa Công với Vương Hùng thì không có một cái mối liên hệ nào.
Mà ban đầu.
Vương Văn Hùng thì khai là.
Là chỉ có tình cờ.
Là quen biết đối với Công.
Khi đi uống nước ở quảng trường.
Đây là một cái mà chúng tôi cũng thấy là.
Các đối tượng này ra phải có một đối tượng khác.
Kết nối để kết nối cái đối tượng Vương Văn Hùng với Bùi Văn Công.
Từ suy đoán này.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Tiếp tục làm rõ hơn về mối quan hệ giữa các đối tượng này với nhau.
Một chi tiết quan trọng được đưa vào tầm ngắm.
Bùi Văn Công.
Là một kẻ thường xuyên.
Sử dụng chất cấm cùng với nhóm của mình.
Và một số chất cấm này thường xuyên được cung cấp bởi một cái tên.
Đó là Vì Văn Toán.
Nghiên cứu lại toàn bộ hồ sơ vụ án, xem xét lại từng chi tiết rất nhỏ trong hồ sơ vụ án.
Thì ban chuyên án phát hiện ra một vấn đề.
Đó là.
Trong 3 ngày Tết, các đối tượng này đều qua lại nhà Vì Văn Toán. Đấy.
Và đặc biệt là chiều ngày mùng 2 Tết là.
Là Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công có gặp nhau ở nhà Vì Văn Toán.
Thì ban chuyên án đã tiến hành xác minh về Vì Văn Toán.
Xác minh về Vì Văn Toán và xác định ra Vì Văn Toán là.
Vợ chồng Vì Văn Toán, Vì Thị Thu là hai đối tượng.
Sống bằng nghề mua bán trái phép chất ma túy.
Nắm được vai trò liên quan hết sức thiết yếu của đối tượng Vì Văn Toán.
Đối với chuyên án 219D.
Đồng thời làm rõ được hành vi buôn bán chất cấm của ông Trùm Vì Văn Toán.
Ngay lập tức, các chiến sĩ đã xác minh mối quan hệ của Vì Văn Toán và Lường Văn Hùng.
Với các cái tài liệu mà chúng tôi thu thập được thì vào là.
Đối tượng Công này có hay mua chất ma túy.
Heroin và hồng phiến của nhà đối tượng Vì Văn Toán.
Có vợ là Vì Thị Thu, là ở xã Thanh Yên, huyện Điện Biên.
Cũng là một đối tượng là từng bị đi trại, đi tù về cái tội ma túy.
Và nhận thấy là có một cái sự liên quan giữa Vương Văn Hùng với Vì Văn Toán.
Là cả hai đối tượng này cùng chấp hành án tại trại giam Yên Hạ, Sơn La.
Chính vì mối liên hệ này và những câu hỏi đặt ra.
Cơ quan điều tra đã có thêm manh mối để tiếp tục đấu tranh với các đối tượng.
Với mục đích lý giải cho câu hỏi.
Ai thực sự là kẻ chủ mưu trong vụ án này?
Và cái tên Vì Văn Toán chính là đáp án.
Sự có mặt của Toán qua lời khai của các đối tượng đã khẳng định.
Chính vì Văn Toán là đối tượng chủ mưu của vụ án, việc bắt giữ Toán ngay lập.

Vì Văn Toán đã phải cúi đầu nhận tội. Điều tra viên tham gia điều tra chuyên án này thì cũng đã được ban chuyên án, các đồng chí trong ban.

Số tiền nợ là 300 triệu đồng.
Bà Hiền nói không có tiền trả và đi về.
Ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Vương Văn Hùng đến nhà Toán chơi.
Toán nói chuyện với Hùng về việc bà Hiền nợ Toán 300 triệu đồng.
Sáng ngày 3 tháng 2 năm 2019.
Tức ngày 29 Tết.
Hùng đến nhà của Toán và gặp Bùi Văn Công ở đó.
Toán nói chuyện muốn đòi số tiền 300 triệu đồng mà bà Hiền đã nợ.
Công nói là bà Hiền cũng đang nợ Công 30 triệu đồng tiền mua chất cấm.
Các đối tượng ngồi bàn bạc với nhau tại phòng khách nhà Công.
Công đưa ra ý kiến bắt bà Hiền, không có ai lo tiền cho bà ấy.
Phải bắt con bà Hiền thì bà ấy mới lo trả tiền.
khoảng mười tám h ngày mười bốn tháng hai năm hai nghìn mười chín

Vương Văn Hùng đi ra chợ Mường Thanh.
Rồi lấy số điện thoại của chị Duyên.
Và hẹn sẽ gọi để mua thêm gà.
Đến 18 h 40 phút cùng ngày.
Hùng gọi điện cho Duyên để đặt mua 20 con gà.
Và bảo Duyên mang gà đến khu vực C13.
Thuộc phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Giao cho Hùng.
Sau khi đặt mua gà.
Hùng đặt xe taxi.
Để đi từ nhà của Lê Hồng Minh đến nơi hẹn.
Cùng thời gian đó.
Công, Nhiệm, Lã, Hùng.
Từ nhà của Công ở đội 11.
Xã Thanh Nừa, huyện Điện Biên.
Đi xuống khu vực C 13.
Phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Để bắt cóc Duyên theo kế hoạch.
Sau khi đến nơi.
Duyên đứng trên vỉa hè.
Cùng với Vương Văn Hùng.
Đang bắt gà trong lòng.
Công cầm theo chiếc côn nhị khúc.
Bằng inox xuống xe tiến lại phía sau Duyên.
Và vòng chiếc côn qua đầu xuống cổ.
Kéo ngược về phía sau.
Siết cổ Duyên.
Nhiệm lao vào bịt.
Lá giữa tay.
Lương Văn Hùng thì giữ chân của Duyên.
Rồi cùng nhau khiêng Duyên lên thùng xe ô tô của Công.
Công điều khiển xe ô tô.
Chở Duyên đưa về nhà.
Trong hai ngày mùng 5.
Và mùng 6 tháng 2 năm 2000.
Các đối tượng thay nhau.
Hãm hiếp nạn nhân đến kiệt sức.
Ngày 7 tháng 2 năm 2019.
Thấy Cao Mỹ Duyên gần chết.
Nhóm của Công thực hiện siết chặt cổ nạn nhân.
Sau đó, nhóm của Công.
Điều khiển xe ô tô đi.
Và lùi vào trước cửa ngôi nhà hoang.
Rồi các đối tượng cùng khiêng đặt xác của Duyên.
Vào chỗ chuồng lợn.
Sau khi giấu xác của Duyên xong.
Các đối tượng quay trở lại nhà Công.
Toán và Công dặn cứ ăn Tết bình thường.
Công an có hỏi.
Không được nói gì linh tinh.
Ai bị bắt người đấy tự chịu.
Công Bảo Thu sáng mai.
Giả vờ tình cờ lên nhà hoang.
Và phát hiện ra thi thể của Duyên.
Báo cho hàng xóm.
Báo cho cơ quan chức năng.
Mục đích để đánh lạc hướng cơ quan công an.
Ngay từ ban đầu.
Người lãnh đạo chỉ huy.
Phải có một cái.
để đánh lạc hướng cơ quan công an
Đánh giá, phân tích.
Tính chất, mức độ.
Cũng như là trên cơ sở.
Những cái tài liệu chứng cứ.
Để nhận định.
Đây là một vụ án.
Hết sức là.
Đặc biệt nguy hiểm.
Chính vì thế cho nên là.
Chúng ta phải huy động.
Các cái đơn vị nghiệp vụ.
các cái đơn vị nghiệp vũ
Công an.
Các cái huyện, thị xã, thành phố.
Và không phân biệt.
Là lực lượng an ninh.
Hay là lực lượng cảnh sát.
Mà khi cần.
Thì kể cả lực lượng an ninh.
Cũng phải vào cuộc.
Ở mỗi một cái nhiệm vụ.
Mỗi một cái góc độ khác nhau.
Thì phát huy sức mạnh như vậy.
Thì mới có thể là.
Là thành công.
Đối với vụ án này.
Thì có thể nói là.
Cũng đã rất thành công.
Thành công ở chỗ là.
Chúng tôi đã điều tra khám phá.
Trong một cái khoảng thời gian rất ngắn.
Huy động toàn lực.
Điều tra rất ngắn.
Và nhanh chóng khám phá làm rõ.
Và bắt giữ toàn bộ cái nhóm đối tượng.
Liên quan đến vụ án mà.
Hiếp giết cháu Duyên này.
Thì mà trả lời cho dư luận.
Nhanh chóng làm rõ.
Cho dư luận biết được.
Cái bản chất của vụ án.
Và nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Và có thể nói là.
Đã truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Và có những cái.
Đối tượng đã phải.
Lĩnh cái mức án cao nhất.
Có thể nói là cái vụ án là.
Không có để lọt tội phạm.
Mà cũng không oan cho người nào.
Đấy là một cái thành công rất là lớn của chuyên án.
Tỉnh Điện Biên nói chung.
Và lực lượng công an nói riêng.
đã có những ngày tết nguyên đáng hai nghìn mười chín
Vô cùng đáng nhớ.
Những đêm không ngủ.
Những mũi trinh sát tỏa đi khắp nơi.
Hàng trăm cuộc gọi.
Hàng nghìn bản cung.
Và không thể kể xiết.
Những cung bậc cảm xúc của các chiến sĩ công an.
Khi qua từng giai đoạn của vụ án.
Nhưng cuối cùng, công lý đã chiến thắng.
Tội ác sẽ phải trả giá.
Đó là sự thật.
Đã được chứng minh qua lịch sử đấu tranh hàng trăm.
Nhân dân Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, vụ án bắt cóc và sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên đã khép lại. 6 án tử hình được tuyên đã thể hiện sự nghiêm minh.
Của pháp luật, một bản án xứng đáng cho hành vi độc ác và thú tính của nhóm đối tượng này. Tuy nhiên, một lần nữa chuyên án 219D đã cho chúng ta thấy sự.
Nguy hiểm và manh động của tội phạm buôn bán và sử dụng chất ma túy. Ma túy có thể là nguồn.